Lễ hội dân gian Gầu Tào của dân tộc Mông năm 2020 đã được tổ chức tại hai xã Hang Kia và Pà Cò, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Đây là lễ hội truyền thống, là nét sinh hoạt văn hóa tín ngưỡng đã có từ lâu đời nhằm tôn vinh bản sắc văn hóa dân tộc.
Đồng thời đáp ứng nguyện vọng và đời sống văn hóa tinh thần lanh mạnh, tạo không khí vui tươi phấn khởi cho nhân dân dịp xuân về.
Lễ hội bắt đầu từ nghi lễ trồng cây nêu. Cây nêu sẽ được trồng trên bãi đất rộng, bằng phẳng.
Ngọn cây nêu bao giờ cũng hướng về hướng đông với mong muốn cầu sinh con, cũng là hướng của mặt trời với mong ước mùa màng bội thu, cầu cho sức khỏe của bản làng.
Việc cúng lễ ngay dưới gốc cây nêu cầu trời đất để thần linh phù hộ cho bản làng được yên vui, người người khỏe mạnh, hạnh phúc, ăn nên làm ra, trồng trọt chăn nuôi, sinh sôi được mùa.
Trồng lên để làm một cái bóng dân bảo vệ sức khỏe tất cả con cháu hai xã.
Một thứ hai nữa là chúng ta cái niêu này là cái bóng để chúng ta vui chơi xuân rồi năm mới có nhiều sức khỏe, ăn nên làm ra.
Trong thời gian tới thì chúng tôi là tiếp tục phát huy những cái kết quả mà đã đạt được trong những năm qua và đưa vào cái nghị quyết của Đảng, Đảng ủy, Hội đồng nhân dân là huy động toàn dân.
Chúng ta tiếp tục phát huy cái lễ hội Gầu Tào là sẽ tổ chức hàng năm và đúng vào cái dịp Tết cổ truyền của đồng bào người Mông sau Tết Mông.
Là chúng tôi sẽ tổ chức.
Tiếp tục là giữ gìn các nét văn hóa của đồng bào để phát triển kinh tế xã hội và xóa đói giảm nghèo.
Đến với lễ hội Gầu Tào, các du khách được trải nghiệm vùng đất có địa hình đồi núi thiên nhiên hùng vĩ, được thưởng thức những tiết mục văn nghệ đặc sắc, mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc Mông.
Bên cạnh đó, du khách còn được thăm các gian hàng văn hóa ẩm thực và cổ vũ các môn thể thao dân tộc đặc sắc, trò chơi dân gian của đồng bào dân tộc Mông.